Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá thành công một đường dây tiêu thụ xe ô tô trộm cắp, xe cầm cố lớn nhất từ trước tới nay, thu giữ gần 100 chiếc xe ô tô các loại.
Vào tháng 5 năm 2021, cơ quan công an nhận được tin trình báo của một bị hại về việc bị mất một chiếc xe ô tô hiệu Toyota Innova màu đồng mang biển kiểm soát 30E 58813 tại bãi gửi xe trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Sau hơn một tháng truy vết, Công an Hà Nội đã xác định nhóm nghi phạm tiêu thụ tài sản trộm cắp gồm Nguyễn Thành Công, 32 tuổi, trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, với vai trò là chủ mưu cầm đầu, và hai đồng phạm là Nguyễn Hữu Tú, 28 tuổi, trú huyện Thanh Oai, Hà Nội, Nguyễn Hữu Trung, 27 tuổi, ở huyện Gia Lâm, Hà Nội.

công an hà nội đã xác định nhóm nghi phạm tiêu thụ tài sản trộm cắp gồm nguyễn thành công ba mươi hai tuổi trú tại huyện văn giang tỉnh hương yên tỉnh hương yên tỉnh hương yên tỉnh hương yên tỉnh hương yên